Theo hồ sơ vụ án, Nguyễn Văn Phương cùng hai cán bộ Sở Giao thông Vận tải và Sở Công Thương tỉnh Cà Mau nhận lời của chủ xe không đủ điều kiện đăng kiểm rồi làm giấy tờ giả hợp thức hóa hồ sơ để đưa phương tiện đi đăng kiểm và thu lợi bất chính.
Qua điều tra ban đầu, Phương có liên quan đến việc làm giả 72 hồ sơ thiết kế thi công cải tạo xe cơ giới là hồ sơ khống, làm 102 biên bản nghiệm thu xuất xưởng xe cơ giới cải tạo biên bản khống và ký xác nhận 102 biên bản kiểm tra chất lượng an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường xe cơ giới cải tạo biên bản khống nhằm hợp thức hóa hồ sơ đăng kiểm.
Lực lượng làm nhiệm vụ đã tiến hành khám xét nơi ở, nơi làm việc của Nguyễn Văn Phương để thu giữ tài liệu và tăng vật có liên quan đến vụ án.
Đối tượng Lê Văn Quyết ép con nợ phải đưa căn cước công dân và một clip khỏa thân tự quay thì sẽ cho vay tiền.
Công an tp Tân Uyên, tỉnh Bình Dương vừa ra quyết định tạm giữ đối tượng Lê Văn Quyết, trú tại huyện Chư Sê, tỉnh Gia Lai để điều tra và làm rõ về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự và cưỡng đoạt tài sản.
Theo điều tra, đối tượng Quyết cho một người phụ nữ vay số tiền 50 triệu đồng với lãi suất 200% một năm và yêu cầu chị này phải quay lại video clip khỏa thân gửi cho Quyết.
Đến khi bị hại không còn khả năng chi trả tiền gốc và lãi thì Quyết sử dụng đoạn video clip trên đăng lên trên mạng xã hội để đe dọa buộc bị hại trả tiền.
Làm việc với cơ quan điều tra, Quyết thừa nhận về hành vi phạm tội và đã thu lợi bất chính số tiền là 30 triệu đồng.
Vào tối ngày hôm qua, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Đà Nẵng vừa tiến hành kiểm tra và phát hiện một xe ô tô vận chuyển số lượng lớn bình khí cười N2O vào trung tâm thành phố tiêu thụ.
Lực lượng công an đã phát hiện một xe ô tô tải do tài xế Huỳnh Đình Phúc điều khiển, bên trong thùng xe có khoảng 30 bình khí cười, trọng lượng mỗi bình là 75 kg.
Tiếp tục kiểm tra một ô tô tải gần đấy do tài xế Lê Anh Tiến điều khiển, phát hiện thêm trong thùng xe có 28 vỏ bình khí loại 20 kg đã qua sử dụng.
Lực lượng công an đã làm việc với Nguyễn Anh Tài, chú tại tỉnh Hưng Yên, là chủ số bình khí cười trên.
Tài khai nhận đã vận chuyển số khí cười trên từ Bắc Ninh về Đà Nẵng và giao cho đầu mối lớn trong thành phố.
Trạm cảnh sát giao thông Đồng Phú, phòng cảnh sát giao thông tỉnh Bình Phước vừa phát hiện và bắt giữ một đối tượng mua pháo nổ bằng đường vận chuyển xe khách.
Qua kiểm tra xe khách phát hiện trong xe chở một thùng pháo nổ do một người ở huyện Lộc Ninh, tỉnh Bình Phước gửi cho người mua ở xã Phú Sơn, huyện Bù Đăng.
Cơ quan công an đã bắt được đối tượng mua pháo là Trần Duy Nghĩa, 45 tuổi, trú tại huyện Bù Đăng.
Khi đối tượng đến nhà xe nhận pháo. Tang vật thu được gồm một thùng pháo hoa 20 bánh nặng 33 kg. Xin để tiếp tục với các tin tức kinh tế đáng chú
Chủ chuỗi giá trị Made in Việt Nam của doanh nghiệp Việt hiện nay. Thưa quý vị và các bạn, Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ninh vừa ban hành quyết định phê duyệt phương án thí điểm quản lý xe du lịch tự lái Trung Quốc vào thành phố Móng Cái, thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh và phối hợp quản lý xe du lịch tự lái Việt Nam sang Trung Quốc qua cửa khẩu quốc tế Móng Cái.
Theo phương án này thì xe tự lái vào Móng Cái, Hạ Long được hoạt động trong phạm vi thành phố Móng Cái, thành phố Hạ Long, quốc lộ 18A, cao tốc Hạ Long Móng Cái.
Đây là hoạt động nhằm thúc đẩy phát triển du lịch hai quốc gia được chính quyền thành phố Móng Cái và thành phố Đông Hưng đề xuất.
Cửa khẩu quốc tế Móng Cái, khu vực cầu Bắc Luân 2, với đặc thù khu vực của cửa khẩu xuất nhập khẩu nhiều hàng hóa để sẵn sàng đón khách du lịch.
Ban Quản lý Cửa khẩu Quốc tế Móng Cái đã bố trí thêm cơ sở vật chất từ khu dịch vụ với hệ thống 300 ghế băng phục vụ nhu cầu của khách du lịch trong quá trình chờ làm thủ tục nhập cảnh.
Đặc biệt, các đơn vị chức năng trong.
Đó có lực lượng công an đã sẵn sàng các phương án đảm bảo an ninh trật tự, tránh để xảy ra tình trạng ùn tắc.
Các công ty lữ hành thì đòi hỏi cái sự thông thoáng, mà khi thông thoáng thì dễ lơi lỏng trong cái việc kiểm tra, buông lỏng.
Thì sẽ không tránh được rất nhiều vấn đề mình dự báo có thể phức tạp. Đấy, các đối tượng có thể trà trộn vào.
Các cơ quan đặc biệt nước ngoài, rồi các vấn đề liên quan đến tội phạm.

Chúng tôi cũng đều hoàn toàn.
Có cái dự báo, đánh giá và có phương án cụ thể.
Đối với từng trường hợp, đặc biệt là tham mưu cho cấp ủy chính quyền là phải làm tốt công tác quản lý về du lịch.
Thực hiện nó phải đúng quy định.
Tất cả các cái giấy tờ lịch trình, rồi hướng dẫn viên, rồi quy định, rồi tuyến đường.
Và tất cả các hoạt động là phải đảm bảo đúng quy định.
Trước đó, mô hình du lịch tự lái qua cửa khẩu đã được triển khai từ tháng 9.
Năm 2016 đến hết năm hai nghìn mười chín.
Theo phương án thí điểm mới nhất đã được phê duyệt.
Xe tự lái từ Trung Quốc vào Việt Nam qua cửa khẩu quốc tế Móng Cái.
Được hoạt động trong phạm vi thành phố Móng Cái, thành phố Hạ Long, quốc lộ 18A, đường cao tốc Hạ Long Móng Cái.
Lái xe sau khi chuẩn bị đủ các giấy tờ cần thiết.
Liên hệ với địa phương và công ty du lịch lữ hành chịu trách nhiệm tổ chức tour du lịch.
Để làm thủ tục xuất cảnh, nhập cảnh.
Khi có đoàn thì công ty sẽ.
Chương trình đoàn thì đương nhiên rồi, thì phải chương trình đoàn là phải set up trước.
Và gửi cho tất cả các ngành trong tỉnh, đi qua địa phương nào thì gửi cho địa phương đấy.
Và không phải là trong cả một cái chương trình đâu, mà không phải là cả một cái thời gian anh làm đâu.
Mỗi một chương trình đoàn là phải báo.
Khi bắt đầu khách nhập cảnh là phải báo tất cả các ngành trên địa phương.
Để cùng tham gia quản lý với doanh nghiệp.
Thành phố Móng Cái có các điều kiện về cơ sở vật chất.
Hạ tầng giao thông kết nối đồng bộ, nhất là đường cao tốc Vân Đồn - Móng Cái mới được đưa vào sử dụng.
Đã đáp ứng tốt các tiêu chí, tiêu chuẩn yêu cầu di chuyển nhanh chóng, thuận tiện của du khách.
Trong 9 tháng năm 2023, thành phố Móng Cái đón gần 2 triệu lượt khách.
Tăng 1,2 lần so với cùng kỳ năm hai nghìn hai mươi ba.
Tổng thu ngành dịch vụ du lịch ước đạt 80 tỷ đồng.
Tăng gấp 1,3 lần so với cùng kỳ năm hai nghìn hai mươi ba.
Chương trình du lịch bằng xe tự lái hoạt động trở lại, hứa hẹn tạo sự sôi động cho ngành du lịch.
Vâng, và tiếp theo sẽ là các thông tin đáng chú ý khác sẽ có trong Kinh tế phương Nam ngay sau đây.
Bạn đang cùng đến với tin tức của Kinh tế Phương Nam.
Thưa quý vị, theo thông tin từ Hiệp hội Lương thực Việt Nam.
Sau khoảng 10 ngày đứng giá, vừa qua giá gạo xuất khẩu của Việt Nam đã tăng thêm.
Từ 5 cho đến 10 đô la Mỹ trên một tấn tùy loại.
Với mức giá này thì gạo xuất khẩu của Việt Nam thiết lập mức đỉnh mới, đang cao hơn gạo Thái Lan.
Giá gạo 5% tấm xuất khẩu của Việt Nam tăng thêm 10 đô la Mỹ mỗi tấn.
Lên mức 653 usd mỗi tấn, cao hơn gạo cùng loại của Thái Lan 92 usd mỗi tấn.
Pakistan 90 đô la Mỹ mỗi tấn.
Gạo 25% tấm cũng được điều chỉnh tăng 10 đô la Mỹ mỗi tấn.
Lên 638 usd mỗi tấn, là mức giá cao nhất của gạo Việt Nam.
Kể từ khi Ấn Độ cấm xuất khẩu gạo vào cuối tháng 7 vừa qua.
Và là mức giá xuất khẩu cao nhất trong vòng hơn 15 năm trở lại đây.
Xuất khẩu gạo trong tháng 10 vừa qua của Việt Nam đạt 700.000.
Tấn, tương ứng 433 triệu đô la Mỹ, tương đương về lượng.
Nhưng tăng 27% về giá trị so với cùng kỳ năm 2022.
Lũy kế 10 tháng năm 2023, Việt Nam đã xuất khẩu hơn 7,1 triệu tấn gạo.
Tương ứng gần 7 tỷ usd, tăng 17% về lượng.
Tăng 35% về giá trị so với cùng kỳ năm 2022.
Theo tính toán của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Năm 2023, Việt Nam có thể xuất khẩu khoảng 7,8 triệu tấn gạo.
Kim ngạch khoảng 4,2 đến 4,5 tỷ đô la Mỹ.
Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm vừa trình Ủy ban Nhân dân Tp Hcm báo cáo nghiên cứu tiền khả thi.
Dự án đường vành đai 2 đoạn từ đường Võ Nguyên Giáp đến đường Phạm Văn Đồng.
Thành phố Thủ Đức với tổng mức đầu tư khoảng hơn 4.500 tỷ đồng.
Theo báo cáo nghiên cứu tiền khả thi, dự án vành đai 2 đoạn từ đường Võ Nguyên Giáp.
Đến đường Phạm Văn Đồng, thành phố Thủ Đức, dài 2,5 km với sơ bộ tổng mức đầu tư khoảng 4.543 tỷ đồng.
Dự án được đề xuất đầu tư bằng nguồn vốn ngân sách thành phố.
Trong đó, phần giải phóng mặt bằng cần khoảng 1.956 tỷ đồng.
Do Ban Bồi thường Giải phóng mặt bằng tp Thủ Đức triển khai.
Phần xây dựng có tổng mức đầu tư 2.587 tỷ đồng.
Do Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng các công trình giao thông thành phố làm chủ đầu tư.
Về quy mô, dự án sẽ giải phóng mặt bằng một lần theo quy hoạch, rộng 67 m.
Việc này nhằm tạo điều kiện thuận lợi khi mở rộng đường lên 8 làn xe cơ giới ở giữa.
Và 6 làng xe ở hai đường song hành hai bên.
Ở giai đoạn này, dự án sẽ đầu tư hai đường song hành hai bên.
Mỗi đường có bề rộng 16,5 m, đáp ứng 3 làn xe.
Tại giao lộ Phạm Văn Đồng, vành đai 2 được xây dựng nút giao 3 tầng.
Vành đai 2 là tuyến đường quan trọng của thành phố, kết nối các khu công nghiệp, đô thị.
Và các tuyến đường trục xuyên tâm nhằm giảm tải cho khu vực nội đô.
Vì vậy, việc ưu tiên nguồn vốn để khép kín toàn bộ con đường này.
Nhằm điều phối xe ở khu vực nội thành là vấn đề hết sức cấp bách.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, triển lãm quốc tế Việt Build lần thứ tư năm 2023 đã khai mạc với chủ đề.
Nhà ở, kiến trúc và trang trí nội ngoại thất.
Đây là sự kiện chào mừng kỷ niệm 65 năm ngày truyền thống.
Của ngành xây dựng Việt Nam và kỷ niệm 25 năm triển lãm quốc tế.
Việt Build trưởng thành và phát triển.
Triển lãm có quy mô tầm vóc đặc biệt của ngành nhà ở, kiến trúc và trang trí.
Nội ngoại thất với nhiều hoạt động phong phú về xúc tiến thương mại.
Hội thảo diễn đàn doanh nghiệp giới thiệu các sản phẩm mới của ngành xây dựng.
Và trang trí nội ngoại thất nhằm đáp ứng nhu cầu của các doanh nghiệp.
Đối tác tham quan và người dân đến thưởng lãm.
Đặc biệt, triển lãm Việt Build 2023 tại thành phố Hồ Chí Minh lần này.
Với gần 1.000 gian hàng, hầu hết các sản phẩm trưng bày tại triển lãm.
Đã được các doanh nghiệp nghiên cứu, tìm hiểu thị trường rất kỹ.
Các sản phẩm về vật liệu xây dựng, trang trí nội ngoại thất có mẫu mã mới.
Tính năng và chất lượng được nâng cao nhằm đáp ứng nhu cầu về nhà ở.
Xây dựng và trang trí nội ngoại thất ngày càng lớn, gắn liền với phát triển bền vững.
Bảo vệ môi trường và nâng tầm cuộc sống.
Trong khuôn khổ triển lãm, ban tổ chức mở các diễn đàn doanh nghiệp và hội nghị khách hàng.
Nhằm tạo nhịp cầu để doanh nghiệp và công chúng gặp gỡ, trao đổi, nắm bắt nhu cầu.
Và thị hiếu của người tiêu dùng để định hướng chiến lược trong kinh doanh.
Diễn đàn hợp tác và phát triển ngành Hala trong khối ASEAN vừa diễn ra tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đây là một trong những hoạt động xúc tiến thương mại thiết thực nhằm hỗ trợ cộng đồng doanh nghiệp Việt Nam.
Có cơ hội tham gia sâu hơn vào chuỗi cung ứng hàng hóa halal quốc tế.
Theo Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm Võ Văn Hoan, thành phố luôn có chính sách phát triển công nghiệp Hala.
Đặc biệt là lĩnh vực lương thực thực phẩm, một trong bốn ngành công nghiệp trọng điểm của thành phố.
Và các ngành phụ trợ hậu cần như logistics kho bãi, vận tải. Để tiếp tục triển khai hiệu quả.
Các hoạt động xúc tiến thương mại của thành phố Hồ Chí Minh trong những năm tiếp theo, đồng thời triển khai đề án.
Tăng cường hợp tác quốc tế để xây dựng và phát triển ngành hala Việt Nam đến năm 2030.
Thành phố đề nghị các sở ngành, hiệp hội doanh nghiệp thành phố, hội lương thực thành phố.
Phối hợp cùng lãnh sự quán các nước, triển khai các hội thảo diễn đàn, gặp gỡ các doanh nghiệp.
Đồng thời nghiên cứu tìm hiểu các khó khăn thực tế doanh nghiệp đang gặp phải.
Cũng như khả năng đáp ứng các tiêu chuẩn xuất khẩu hala vào thị trường Hồi giáo.
Từ đó tham mưu đề xuất Ủy ban Nhân dân các giải pháp hỗ trợ doanh nghiệp mở rộng thị trường xuất khẩu Hala.
Tại hội nghị lấy ý kiến về đề án nghiên cứu xây dựng cảng trung chuyển quốc tế Cần Giờ.
Vừa được Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức. Nhiều ý kiến về vấn đề cạnh tranh, xung đột lợi ích và bảo vệ môi trường.
Đã được các đơn vị tư vấn cùng với các chuyên gia phân tích cụ thể.
Trong đó nhiều chuyên gia đã đánh.
Giá dự án sẽ góp phần hiệu quả cao về logistics của Việt Nam và khu vực.
Dự án cảng trung chuyển quốc tế Cần Giờ được đánh giá là một siêu cảng lớn nhất nước và tầm cỡ khu vực.
Có khả năng tiếp cận tàu tải trọng lớn lên tới 250.000 deadweight, công suất thiết kế 16,9 triệu TEU.
Tổng chiều dài cầu Bến Chính khoảng 6,8 km, khoảng 570 hectare, tổng mức đầu tư 5,45 tỷ đô la Mỹ, tương đương 128.000 tỷ đồng.
Dự án chia làm 7 giai đoạn.
Giai đoạn 1 dự kiến khởi công năm 2025 và đưa vào khai thác năm 2027, hoàn thành toàn bộ 7 giai đoạn đến năm 2030.
Nhiều chuyên gia cho rằng xây dựng cảng trung chuyển quốc tế Cần Giờ là để bổ sung cho hệ thống cảng Cái Mép, Thị Vải.
Nâng tầm toàn bộ cụm cảng số 4 thành cảng biển quốc gia tầm cỡ quốc tế, cạnh tranh với thế giới.
Cùng cảng này sẽ phát triển bổ trợ nhau chứ không cạnh tranh nhau.
Vì lợi ích quốc gia chứ không vì lợi ích thành phố Hồ Chí Minh hay vùng Đông Nam Bộ.
Khi đi vào hoạt động.
Cụm cảng không chỉ có ý nghĩa trở thành cảng trung chuyển quốc tế.
Mà còn hỗ trợ bổ sung tạo hệ sinh thái chung để phát triển một trung tâm logistics.
Bao gồm khu mậu dịch phi thuế quan với giải đất mênh mông từ khu Soài Rạp đổ về.